Nhằm hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19, Đại học Quốc gia Tp Hcm đang nỗ lực chuẩn bị, chuyển đổi các tòa nhà trong thời gian sớm nhất.
Sẽ tạo hơn 17.000 chỗ ở cách ly mới cho người dân về từ vùng dịch. Gần 7.
Người đang cách ly tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh thuộc Đại học Quốc gia Tp Hcm và khu ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Nhà trường đã phối hợp với Sở Y tế và Bộ Tư lệnh thành phố nỗ lực chuẩn bị chuyển đổi các tòa nhà để trong thời gian sớm nhất.
Tạo ra hơn gần 7 chỗ cách ly mới cho người dân về từ vùng dịch.
Với diễn biến dịch bệnh diễn ra phức tạp như hiện nay, trong thời gian tới, Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ triển khai khu cách ly.
Tại ký túc xá Đại học Quốc gia từ 16.000 đến 19.000, nâng tổng số tối đa chỗ cách ly tại Đại học Quốc gia Tp Hcm là 20.000 giường. Và công việc chúng tôi đảm nhiệm cái.
Phần cách ly ở đây khoảng trên 17.000 giường thì công việc đến nay là cơ bản tuy vất vả nhưng tôi động viên nhau.
Cơ bản cũng đã hoàn thành các phần thô, chúng tôi đã chuẩn bị tất cả các phòng ở, lau chùi, đóng gói những cái vật dụng.
Của những sinh viên người ta ở sẵn cơ bản nó xong, và phần lau chùi phòng ốc đã sạch sẽ.
Hiện tại công việc chúng tôi đang tiếp tục làm là bố trí ở những phòng ở.
Những cái bộ giường chiếu, chăn màn để cho đảm bảo cho bà con đi vào. Và công việc hiện nay tiến triển tới nay là phải được 70%.
Các chiến sĩ quân dân đã nhanh chóng cùng với ban quản lý ký túc xá dọn dẹp các khu vực, phòng ở.
Xếp các đồ đạc vào nơi quy định và đánh dấu, niêm phong, đảm bảo cho công tác phòng chống dịch COVID-19 được tốt nhất.
Không để lây lan trong cộng đồng.
Với công việc là dọn dẹp nơi ăn chốn ở để cho những người.
Được cách ly của dịch vào ở của dịch Covid.
Thì cường độ làm việc của tôi hiện nay thì rất là mệt mỏi.
Tôi làm từ 5 giờ sáng cho tới 1 giờ sáng ngày hôm sau.
Do làm việc quá mệt mỏi nên nhiều lúc chúng tôi không cơm cơm.
Nhiều lúc chúng tôi không muốn ăn.
Nhưng mà khi nhìn đồng đội của tôi thì vẫn phải luôn bảo ban nhau.
Để mà động viên nhau.
Để mà hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Ngoài nỗ lực của Đại học Quốc gia Tp Hcm và sự hỗ trợ của cán bộ, chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Tp Hcm.
Các cơ quan chức năng cần ban hành quyết định về việc thành lập các khu cách ly phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với đó, cũng phải tính toán cơ chế để người được cách ly đóng góp kinh phí, hỗ trợ công tác phòng chống dịch.